Cần khắc phục điểm nóng về môi trường tại Cần Thơ.
Chủ động phòng chống dịch bệnh trong mùa mưa tại Đắk Lắk.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc sẽ đáp trả việc Mỹ tăng thuế lên 25% với 200 tỷ đô la Mỹ hàng hóa.
Hàn Quốc và Triều Tiên thúc đẩy chuẩn bị cho đoàn tụ gia đình ly tán.
Thưa quý vị, thời gian qua.
Trên tuyến sông Mương Điều đi qua các xã Tân Trung, Tạ An Khương thuộc huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Nguồn nước sông Rạch luôn trong tình trạng đen sẫm và có mùi hôi.
Nơi đây là vùng nuôi tôm chuyên canh, nhưng khi người dân lấy nước vào nuôi tôm.
Thì tôm cá chết hàng loạt, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của bà con.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Miếng vuông của ông Nguyễn Viết Tống có diện tích gần 4 hectare.
Gần một năm nay, khi nguồn nước sông bị ô nhiễm, tôm cá chết hàng loạt.
Đã làm cho đời sống và sinh hoạt không chỉ của gia đình ông.
Mà còn nhiều bà con nhân dân trong khu vực gặp nhiều khó khăn. Là từ năm 2017 đến nay, mà nhất là cái năm 2018 là từ tháng 4 đến tháng 7 này, thời điểm đó là cái nguồn nước ô nhiễm là nó vô là sông Kinh Bồn Bồn, Kinh Mương Đường, rồi thuộc cái kinh Ông Hai Nhường thuộc xã Tân Trung, nó ô nhiễm rất nhiều, mà cá đó thì nó chết là nổ đầu người dân người ta, những người ta không biết, người ta lấy nước vô thì tôm ở trong ao đầm.
Sở Tài nguyên và Môi trường cùng Chi cục Thủy sản cũng đã xuống hiện trường kiểm tra.
Nhưng đến nay vẫn không xác định được nguyên nhân cá chết.
Mà chỉ phân tích mẫu nước, khoanh vùng rồi chưa có kết luận cụ thể.
Đối với xã thì có cái kiến nghị thì mong các ngành chức năng sớm có giải pháp.
Để xử lý cái môi trường, đặc biệt là cái môi trường nước.
Mà nó ô nhiễm đối với địa bàn của Tạ An Khương, Tân Trung.
Hòa Tân và Hòa Thành.
Khu vực này hiện có 9 cơ sở sản xuất công nghiệp.
Gồm 5 cơ sở chế biến thủy sản và 4 cơ sở chế biến chitin, nước mắm.
Trong khi đó tại đây lại không có hệ thống xử lý nước thải công nghiệp tập trung.
Và việc kiểm soát xả thải vô cùng khó khăn do nhiều vị trí xả thải nằm bên dưới nhà dân ven sông.
Theo đánh giá của Sở Tài nguyên Môi trường là do cái tác động từ cái nước thải.
Ở tại cái khu vực của thành phố Cà Mau là có hiện tượng đó là một số khu chế biến thủy hải sản.
Của cái phường 8 thành phố Cà Mau và cái khu công nghiệp của Hòa Trung đó là có cái hiện tượng.
Là cái xử lý đó, cái đưa nước thải đó ra môi trường chưa đạt chuẩn nên nó dẫn đến cái ô nhiễm cái trên lĩnh vực này.
Trên địa bàn các huyện, thành phố Cà Mau vẫn còn rất nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh.
Không có phương án đánh giá.
Tác động môi trường mà việc quản lý, kiểm tra và xử lý chưa được quan tâm đúng mức.
Việc cơ sở chế biến tồn tại song song với nhà máy chế biến thủy sản.
Sẽ dẫn đến thiệt hại rất lớn cho nhân dân và nhà nước.
Nhiều năm qua, thành phố Cần Thơ đã triển khai thực hiện đề án.
Theo đó, phấn đấu đến năm 2030, có khoảng 80% hộ dân sống ven sông ổn định chỗ ở.
Đến năm 2050, toàn thành phố không còn nhà cọc ven sông.
Thế nhưng ở thời điểm hiện tại, người dân trong vùng sạt lở vẫn còn gặp khó khăn.
Về nhà ở.
Tại khu vực Thới Lợi, phường Thới An đã liên tiếp xảy ra 3 vụ sạt lở đất bờ sông Ô Môn.
Khiến hơn chục căn nhà bị đổ sụp xuống sông và gần 20 căn nhà kế cận bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên đến nay, người dân trong vùng bị ảnh hưởng này vẫn chưa được ổn định về nhà ở.
Cũng như đồ đạc với đồ dùng mấy đứa học đi học đấy.
Vật dụng nấu cơm đồ đó chứ là nhà toàn bộ xuống sông hết, không còn gì chứ.
Sạt lở xong rồi thì đang ở đậu nhà của người chị ba.
Thì coi như bây giờ cũng như sụp mất hoàn toàn, nhưng giờ chính quyền địa phương cũng thương.
Thì co tái định cư hay là giúp đỡ số tiền gì đó mình chẳng hạn là mình cũng như giúp đỡ vô cái nhà.
Mình xây cho nó ổn định cho con cái nó ở vậy đó.
Diễn biến sạt lở bờ sông, kênh rạch trên địa bàn thành phố ngày một nghiêm trọng.
Phức tạp, gia tăng cả về cường độ và số lượng.
Sạt lở ven sông ven biển hiện nay luôn là nỗi ám ảnh của bà con nhân dân.
Trong khu vực đồng bằng sông Cửu.
Long nói chung và thành phố Cần Thơ nói riêng.
Thì trước mắt là đảm bảo cho nơi ăn chốn ở, thí dụ bà con mình có nhà người thân thì ở nhờ.
Còn một số hộ mà không có chỗ ở nhất định thì địa phương cũng tạo điều kiện như là.
Mượn các cái điểm trường rồi để cho bà con ở tạm thời.
Còn về lâu dài đó thì Ủy ban nhân phường Thới An cũng đã có cái kiến nghị.
Về Ủy ban nhân quận cũng như đặc biệt là ở Ủy ban nhân thành.
Phố xem xét để hỗ trợ cái chỗ ở cho những cái hộ dân.
Mà bị ảnh hưởng trực tiếp do vấn đề sạt lở gây ra trong cái thời gian qua.
Theo công bố mới nhất của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đồng bằng sông Kiểu Long hiện có trên 500 vị trí sạt lở bờ sông với tổng chiều dài trên 500 km.
Đặc biệt có 42 vị trí sạt lở bờ sông, bờ biển với chiều dài gần 150 km.
Cần xử lý.
Cấp bách với tổng vốn thực hiện gần 7.000 tỷ đồng.
Trong đó chỉ có 17 vị trí sạt lở đặc biệt nguy hiểm được xây dựng dự án.
Và đã có nguồn vốn đầu tư thực hiện.
Còn lại 25 vị trí sạt lở đặc biệt nguy hiểm ở 11 tỉnh thành.
Với trên 3.500 tỷ đồng chưa tìm được nguồn vốn đầu tư.
Trong khi chính quyền địa phương chỉ có biện pháp khắc phục trước mắt.
Thì người dân vẫn đang tiếp tục sống trong tình trạng lo lắng.
Nguy cơ sạt lở ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản.
Mưa lũ trong thời gian qua đã khiến nhiều công trình thủy lợi.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái bị hư hỏng.
Hiện toàn ngành nông nghiệp của địa phương đang tập trung nhân lực máy móc.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả để bảo đảm nước tưới phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Công trình thủy lợi Nà La phục vụ tưới tiêu cho 30 hecta lúa.
Của bà con nông dân xã Sơn Lương, huyện Văn Chấn.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3, lượng nước lớn cùng với đất đá đổ về.
Khiến cho đập đầu mối bị bồi lấp hoàn toàn và gãy hỏng 300 mét kênh.
Dẫn nước xuống các cánh đồng.
Để kịp thời bảo đảm nước tưới phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Sau khi rà soát hiện trạng thiệt hại và hư hỏng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Nghĩa Văn, huyện Văn Chấn đã cử cán bộ.
Ở các cụm thủy nông cùng với máy móc tổ chức khắc phục nạo vét.
Toàn bộ khối lượng đất vùi lấp để nhanh chóng lấy nước cho đồng ruộng.
Các cái đầu mối là chúng tôi phải đi tìm.
Các cái đầu mối thậm chí là nó nấp kín cao lên là phải bới ra để tìm.
Thì mới nạo vét được.
Và cái khối lượng nó rất là nhiều.
Nhân lực ở tổ của cơ quan huy động đi làm thì không đủ.
Nên là chúng tôi phải thuê thêm người ở ngoài để hỗ trợ làm các cái công việc.
Để làm sao mà thông nước được nhanh nhất.
Và lấy được cái nước về tưới cho cái diện tích còn lại.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3.
đã làm bốn trăm hai mươi ba công trình thủy
Công trình thủy lợi bị vùi lấp, hư hỏng nặng nề.
Trong đó huyện Văn Chấn có số lượng công trình thủy lợi bị thiệt hại nhiều nhất.
Với tổng số 85 công trình.
Sau khi kiểm tra rà soát số công trình thủy lợi bị hư hỏng.
Ngành nông nghiệp đã chỉ đạo các phòng ban chuyên môn.
Đơn vị chức năng đang quản lý, vận hành khai thác các công trình thủy lợi.
Tập trung nhân lực, tổ chức khắc phục bằng mọi biện pháp.
Có phương án là bây giờ là xin ống từ Ủy ban tỉnh.
Để công ty cùng kết hợp với lại bà con là cho lắp ống.
Vì chỉ bây giờ chỉ có lắp ống là phương án nhanh nhất.
Và có thể mình lấy nước được sớm nhất.
Những kênh mương mà không xây dựng kiên cố được trước mắt.
Là công ty sẽ cho đào bằng mương đất, đào mương đất và rải bạt.
Để khắc phục tạm thời lấy nước tưới.
Còn về lâu dài thì sau này là cũng đề nghị Ủy ban tỉnh.
Là đổ lại kênh mương và cho đậy nắp.
Vào những cái vị trí mà mình đặt ống thì cho xây lại các mố trụ.
Và để giữ ống thì sẽ đảm bảo được lâu dài.
Việc nhanh chóng khắc phục những công trình thủy lợi.
Để đưa nước tưới tiêu cho diện tích lúa mùa.
Đang thời kỳ đứng cái và đẻ nhánh.
Sẽ góp phần bảo đảm năng suất, sản lượng.
Cũng như bảo đảm an ninh lương thực trên địa bàn tỉnh miền núi Yên Bái.
Mùa mưa cùng với sự thay đổi của thời tiết tại tỉnh Đắk Lắk.
Đã làm cho các loại bệnh truyền nhiễm như là tay chân miệng.
Sốt xuất huyết, cúm Ah1N1 có dấu hiệu gia tăng.
Cứ đến mùa mưa tại Đắk Lắk.
Bệnh viện đa khoa tỉnh.
Lại phải tiếp nhận đột biến số lượng bệnh nhân bị các bệnh truyền nhiễm.
Trong 6 tháng đầu năm hai nghìn.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã tiếp nhận hơn 100 ca sốt xuất huyết.
một trăm năm mươi ca chân tay miệng
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã có chỉ đạo các trung tâm y tế dự phòng thành phố, huyện, thị.
Cần tăng cường giám sát tình hình dịch bệnh truyền nhiễm trên địa bàn.
Phát hiện sớm các trường hợp nhiễm bệnh và xử lý kịp thời theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bệnh viện cũng đã có cái phương án là điều trị và phòng chống các bệnh tay chân miệng như sốt xuất huyết.
Bệnh viện cũng đã có những phương án chuẩn bị về cơ số thuốc.

Là các khoa lâm sàng để có cái phương án để điều trị khi có dịch bệnh xảy ra.
Ngành y tế Đắk Lắk cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức.
Chủ động phòng chống các loại dịch bệnh bằng cách thực hiện vệ sinh cá nhân.
Vệ sinh môi trường, hạn chế tiếp xúc với người đã mắc bệnh để phòng bệnh cho bản thân và cho cộng đồng.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, nhiều nông dân ở Bình Phước đang chặt bỏ vườn điều của mình.
Phần lớn là do vườn bị sâu bệnh phá hoại nặng nề.
Không thể cứu vãn.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại xã Đăng Hà, huyện Bù Đăng.
Địa phương chiếm diện tích điều lớn nhất của tỉnh Bình Phước.
Với 2 hectare điều, những năm về trước mỗi năm gia đình ông Trương Văn Tướng thu về từ 3 đến 4 tấn điều.
Tuy nhiên, hai vụ gần đây, gia đình ông chỉ thu về chưa đầy 200 kg.
Do cả vườn bị bệnh mà không thể cứu vãn.
tuy nhiên trong thời gian gần đây nhiều nông dân ở bình phước đang chặt bỏ vườn điều của mình

với hai hectare điều những năm về trước mỗi năm gia đình ông trương văn tướng thu về chưa đầy hai trăm linh kg
Nói địa phương đang rơi vào cảnh lúng túng trong việc.
tuy nhiên trong thời gian gần đây gia đình ông trương văn tướng thu về chưa đầy hai trăm linh kg
do cả vườn bị bệnh mà không thể cứu vãn
hôm nay người dân ở đây đã cưa bỏ trên một trăm ba mươi hectare và hiện nhiều hộ vẫn tiếp tục cưa bỏ
điều đáng nói địa phương đang rơi vào cảnh lúng túng trong việc quyết định chọn cây gì cho phù hợp với thổ nhưỡng và địa hình đồi núi dốc nơi đây
Điều là cây trồng chủ lực của tỉnh Bình Phước với diện tích hơn 150 hectare.
Địa phương này chủ trương xây dựng một ngành điều bền vững, trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của địa phương.
Tuy nhiên hiện nay, người trồng điều của địa phương này đang phải đối mặt với dịch bệnh và mất mùa liên tiếp, khiến người dân phải chặt bỏ.
Điều này tiềm ẩn nhiều rủi ro, rất cần sự đánh giá ở tầm vĩ mô của ngành nông nghiệp và các cơ quan hiệu quan.
Ubnd tp Hcm vừa giao cho quận 2 tiếp tục vận động các hộ dân đang tạm cư trên địa bàn.
Di rời đến nơi ở mới, phấn đấu hoàn thành công tác này trong tháng 8 năm nay.
Theo đó, thành phố cũng lưu ý trong thời gian chờ xem xét, giải quyết các chính sách.
Người dân sẽ được hỗ trợ di chuyển, không đóng bất cứ khoản phí nào trừ tiền điện và tiền nước tại nơi ở mới.
Đây là một chủ trương chính sách nhân văn, thể hiện sự nỗ lực trách nhiệm của thành phố.
Việc di dời này không làm ảnh hưởng đến việc giải quyết khiếu nại của các hộ dân liên quan đến thu hồi đất.
Bồi thường, hỗ trợ, tái định cư tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Tiếp nối chương trình, khách du lịch Hàn Quốc đến với Việt Nam tăng đột biến.
Giữ gìn và phát huy giá trị nghệ thuật hát then đàn tính tại Cao Bằng.
Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam đã tổ chức họp báo diễn đàn tiếp thị trực tuyến năm 2018 với chủ đề Human or Robot.
Diễn đàn sẽ có sự tham gia của 35 diễn giả hàng đầu đến từ Google.
Được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 15 tháng 8, tại thành phố Hà Nội vào ngày 17 tháng 8.
Diễn đàn được tổ chức với mục tiêu hỗ trợ các doanh nghiệp thương mại điện tử xác định chiến lược tiếp thị phù hợp.
Mở rộng thị trường, nâng cao thị phần của doanh nghiệp trong nước.
Diễn đàn năm nay tập trung vào xu hướng tiếp thị trực tuyến trên thế giới.
Sự thay đổi trải nghiệm của người tiêu dùng hiện tại, ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong tiếp thị trực tuyến, khai thác hiệu quả từ chatbox.
Điện tử Việt Nam cho biết, diễn đàn sẽ có sự tham gia của trên 2.000 đại biểu, 55 đơn vị cung cấp dịch vụ tiếp thị trực tuyến.
Theo nghiên cứu mới nhất, Việt Nam là thị trường tiềm năng có tốc độ phát triển về thương mại điện tử nhanh nhất Đông Nam Á.
Tăng trưởng của thị trường này trong năm 2017 là 25% và tốc độ này sẽ được tiếp tục duy trì trong năm hai.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm vừa hoàn chỉnh đề án thí điểm xe buýt mini hay còn gọi là xe buýt cỡ nhỏ.
Nhằm nâng cao năng lực vận tải của các phương tiện vận.
Chuyển hành khách công cộng trên địa bàn.
Cụ thể, đề án xây dựng 30 tuyến buýt mini với khoảng 200 đến 250 xe 12 chỗ, có khả năng di chuyển đón khách.
Tại các hẻm rộng từ 4 đến 6 mét. Xe buýt mini sẽ trung chuyển gom khách kết nối đến xe buýt chính.
Sau này là đầu mối chuyển khách tới các tuyến metro, mục tiêu trong bán kính không quá 200 m.
Người dân có thể dễ dàng di chuyển đến các điểm giao thông công cộng.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có đến 46% tuyến đường có khổ rộng dưới 6 m và 85% người dân thành phố sinh sống trong các tuyến hẻm.
Dự kiến đề án bắt đầu triển khai từ năm 2019, thí điểm tại quận 1, quận 10 và quận Tân Bình.
Đề án nằm trong quyết định số 280 năm 2012 của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt đề án phát triển vận tải hành khách công cộng.
Bằng xe buýt giai đoạn 2012-2020 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, 7 tháng đầu năm 2018 đã có hơn 5,6 triệu tấn hàng thông qua các cảng ở Nghệ An.
Mặc dù bị ảnh hưởng thời tiết mưa bão.
Nhưng 7 tháng đầu năm nay, số lượng hàng hóa qua các cảng ở Nghệ An vẫn đạt 721 tấn.
bằng 192% so với cùng kỳ, đạt 80,5% kế hoạch năm.
Đây là lượng hàng hóa thông qua các cảng trong tỉnh đạt con số khá cao trong những năm gần đây.
Các mặt hàng chủ yếu thông qua cảng Nghệ An gồm clinker, than, đá trắng.
Đáng chú ý, số lượng hàng hóa qua cảng Cửa Lò bằng phương tiện thủy nội địa cũng tăng mạnh.
Đạt hơn 570 tấn, bằng 158% so với cùng kỳ.
Dự kiến cuối năm 2018, hàng hóa qua các cảng ở Nghệ An tiếp tục tăng mạnh.
Do việc cảng biển quốc tế Cửa Lò đưa bến số 5 và số 6 vào hoạt động, đón tàu 30.000 tấn vào làm hàng.
Thời gian qua, lượng khách du lịch Việt Nam đến với Hàn Quốc có sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Ngược lại, lượng du khách Hàn Quốc đến với Việt Nam cũng tăng đột biến, nhất là từ đầu năm cho đến nay.
Theo thống kê, trong khoảng 3 năm gần đây, khách du lịch Việt Nam đến Hàn Quốc.
Có sự tăng trưởng đột biến.
Tính đến hết tháng 7 năm nay, Hàn Quốc đã đón hơn 250.000 lượt khách du lịch Việt Nam.
Tăng 43% so với cùng kỳ năm trước.
Ngược lại, nếu trong năm 2017, khách du lịch Hàn Quốc đến với Việt Nam đạt khoảng 2,5 triệu lượt người.
Tăng gần 128% so với năm 2016, thì riêng trong nửa đầu năm 2018.
Du khách Hàn Quốc đến Việt Nam tăng 60% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tại Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay, thành phố đã thu hút hơn 1,6 triệu lượt khách quốc tế.
Trong đó khách du lịch Hàn Quốc chiếm hơn 50%, tăng 100% so với cùng kỳ năm 2017.
Thưa quý vị, du lịch sinh thái là loại hình du lịch dựa vào thiên nhiên.
Gắn với bản sắc văn hóa của địa phương, có sự tham gia tích cực của cộng đồng.
Qua đó quảng bá hình ảnh con người, thiên nhiên của từng địa phương.
Người dân biết, người dân làm, người dân hưởng lợi.
Đây chính là những yếu tố cốt lõi để loại hình du lịch sinh thái này phát triển bền vững.
Anh Hoàng Tấn Minh, nông dân làng Phước Tích, xã Hòa Phong, huyện Hương Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Kiêm hướng dẫn viên đang kể cho du khách nghe về miếu Cây Thị, một di tích lịch sử của làng.
Bằng cách làm trực quan, anh đã giúp du khách được trải nghiệm, cảm nhận đầy đủ vẻ đẹp thiên nhiên.
Cũng như nét độc đáo về văn hóa, lịch sử của ngôi làng cổ này.
Người dân và chính quyền cùng chung tay trong công tác trùng tu nhà cổ, di tích xuống cấp.
Cải tạo đường làng ngõ xóm, tạo cảnh quan thân thiện, không khí mát mẻ trong lành.
Có thể nói chính người dân bản địa mới là những người am hiểu hơn cả các giá trị của hệ sinh thái.
Giá trị của lịch sử, văn hóa, và họ cũng sẽ là người bảo vệ, giữ gìn hiệu quả nhất những giá trị đó.
Vấn đề đặt ra là chia sẻ quyền lợi hợp lý của các đơn vị kinh doanh du lịch.
Tạo mức thu nhập ổn định, bảo đảm cuộc sống người dân.
Thêm vào đó, thường xuyên chú trọng công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức trong việc bảo tồn nguồn lợi mà hệ sinh thái mang lại.
Sau khi ra mắt, MV đã gây được sự chú ý của khán giả với những hình ảnh tái hiện lại lễ vinh quy của quan trạng xưa, thông qua đó đem đến một câu chuyện tình cảm son sắt.
Tràng Vinh Quy do chính ca sĩ Phương Thảo viết lời với sự kết hợp chất liệu của hai loại hình nghệ thuật truyền thống là tuồng và sẩm với những ca từ dễ hiểu.
MV tái hiện cho người xem không khí rộn ràng của lễ rước Trạng Nguyên, nêu cao truyền thống tôn vinh đạo học của dân tộc ta xưa.
Tràng Vinh Quy đem đến một tác phẩm âm nhạc khác với lối làm MV truyền thống.
Từ những cú máy đậm chất điện ảnh, giàu cảm xúc, những góc quay cách kể chuyện, đến bối cảnh phục trang tỉ mỉ giống như một bộ phim điện ảnh cổ trang, tạo nên một cảm xúc thị giác hoàn toàn khác biệt cho khán giả.
Tại Hà Nội vừa diễn ra buổi họp báo cho đêm nhạc mang tên Đường Chúng Ta Đi, kỷ niệm 20 năm gặp gỡ của tam ca dòng nhạc đỏ Đăng Dương, Trọng Tấn, Việt Hoàn.
Các ca sĩ sẽ biểu diễn những ca khúc gắn liền với bước đường hoạt động làm nên tên tuổi của họ và những dấu ấn riêng của dòng nhạc cách mạng mà họ đã nỗ lực suốt 20 năm qua.
Đêm nhạc Đường Chúng Ta Đi sẽ giúp khán giả yêu nhạc được sống lại những ca khúc cách mạng và truyền vào đó hơi thở mới cho dòng nhạc chính thống.
Sở hữu giọng hát trời cho, Đăng Dương, Trọng Tấn, Việt Hoàn, mỗi người một âm sắc riêng, một thế mạnh riêng và luôn duy trì được đỉnh cao mỗi khi hát đơn ca, song ca hay tam ca.
Đêm nhạc được chia làm 4 phần chính. Phần 1, ngợi ca quê hương đất nước. Phần 2, tình đồng đội. Phần 3, nhạc Nga và semi classic kinh điển.
Phần 4, thử thách, tuyệt phẩm âm nhạc dân gian đương đại.
Với không gian sân khấu sống động cùng câu chuyện âm nhạc đổ sộ về hành trình 20 năm của bộ ba ca sĩ, hứa hẹn mang lại một đêm nhạc đầy giá trị nghệ thuật.
Chương trình sẽ được diễn ra vào tối ngày 26 tháng 8 tại Cung văn hóa Hữu nghị Việt Sô, Hà Nội.
Ban quản lý di tích nhà tù Hỏa Lò mới đây đã tổ chức chương trình gala chung kết Em học làm thuyết minh lần thứ hai tại Hà Nội.
Trong các buổi học tại di tích nhà tù Hỏa Lò, các em đã được nghe thuyết minh viên kể những câu chuyện về người chiến sĩ bị địch bắt tù đầy tại nhà tù Hỏa Lò.
Được tận mắt quan sát những tư liệu, hiện vật của những người chiến sĩ cách mạng.
Từ đó, các em đã xây dựng nên những kịch bản hấp dẫn để tham gia gala chung kết.
Chương trình Em học là thuyết minh năm.
2018 đã trở thành sân chơi bổ ích cho các em nhỏ thủ đô vào mỗi dịp hè.
Đồng thời giúp các em có cơ hội được tìm hiểu sâu hơn về lịch sử đấu tranh giành độc lập của dân tộc Việt Nam.
Thưa quý vị, từ lâu, hát then, đàn tính đã trở thành món ăn tinh thần không thể thiếu trong đời sống văn hóa của bà con dân tộc Tày Nùng.
Ở Cao Bằng nói chung và ở huyện Trùng Khánh nói riêng.
Cùng với sự hỗ trợ của cấp ủy chính quyền và cơ quan chuyên môn.
Người dân nơi đây đang tích cực duy trì, gìn giữ và phát huy những làn điệu then truyền thống truyền lại cho thế hệ sau.
Đây là lớp học truyền dạy hát then đàn tính của xóm Lũng Niếc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Lớp học đi vào hoạt động từ tháng 5 năm 2018 nhưng đã có 20 thành viên thường xuyên sinh hoạt với đủ các lứa tuổi từ 19 đến 40 tuổi.
Lớp học sinh hoạt đều đặn 3 buổi một tuần.
Ngoài ra, các thành viên tự thành lập các nhóm để tập luyện với nhau.
Để nâng cao kỹ thuật.
Đa số các chị em đều có niềm đam mê với hát then đàn tính.
Lớp học này được mở ra nhằm tạo điều kiện phát triển khả năng, kỹ năng, nâng cao trình độ hát then đàn tính.
Qua đó thì góp phần bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa các dân tộc trên địa bàn huyện.
Tham gia lớp học, tôi được học về các kỹ năng rèn luyện đàn tính, hát then cổ và hát then mới.
Từ đó niềm đam mê hát then, đàn tính trong tôi ngày càng lớn hơn.
Tuy điều kiện sinh hoạt của lớp học còn gặp nhiều khó khăn về cơ sở vật chất.
Nhưng với niềm đam mê ca hát, mong muốn giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Mỗi người lại cố gắng khắc phục, tập luyện để truyền dạy cho nhau những điệu hát then hay.
Cách đánh đàn tính sao cho thật chuẩn, thật nhuẩn nhuyễn.
Trước mắt là sẽ phục vụ cho cái chương trình phát triển du lịch cộng đồng tại chỗ. Xóm.
Tại xóm Lũng Niếc mà hiện nay đang triển khai.
Tiếp theo là chúng tôi cũng sẽ nhân rộng cái mô hình này.
Để trở thành một cái dịch vụ phục vụ du lịch mang tính là vừa đồng thời là cũng bảo tồn phát huy các giá trị văn hóa của địa phương.
Những giai điệu của hát then, đàn tính đã in sâu vào mỗi người con dân tộc Tày, Nùng.
Họ lớn lên bằng những lời ru, xen lẫn trong đó là tiếng đàn tính và những câu hát then.
Những câu lạc bộ hát then đàn tính như thế này sẽ góp phần nâng cao.
Ý thức trách nhiệm của mỗi người dân đối với công tác bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa dân gian tại địa phương.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc sẽ đáp trả việc Mỹ tăng thuế lên 25% với 200 tỷ đô la Mỹ hàng hóa.
Hàn Quốc và Triều Tiên thúc đẩy chuẩn bị cho đoàn tụ gia đình ly tán.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm qua khẳng định nước này sẽ có các biện pháp đáp trả cần thiết.
Nếu Mỹ có thêm động thái làm leo thang cuộc chiến thương mại.
Tuyên bố được đưa ra sau khi có thông tin Mỹ chuẩn bị áp thuế 25% thay vì 10% như công bố trước đó.
Đối với 200 tỷ đô la Mỹ hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
Tại cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng nêu rõ.
Nếu Mỹ có thêm các bước tiến khiến căng thẳng thương mại leo thang hơn nữa.
Bắc Kinh sẽ có các biện pháp đáp trả tương xứng.
Theo ông, quan điểm của Trung Quốc là rất rõ ràng và không thay đổi.
Nếu Mỹ có những hành động làm tình hình leo thang, Trung Quốc chắc chắn sẽ có các biện pháp đối phó cần thiết.
Để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của nước này.
Ban đầu, Tổng thống Trump nói rằng sẽ áp thuế 10% đối với lượng hàng hóa nhập khẩu bổ sung.
Trị giá 200 tỷ đô la Mỹ của Trung Quốc, song mức thuế xem xét hiện nay đã được nâng lên thành 25%.
Mới đây, phái đoàn quan chức Hàn Quốc đã tới Triều Tiên.
Để kiểm tra công tác chuẩn bị cho sự kiện đoàn tụ các gia đình ly tán do chiến tranh.
Thứ trưởng Bộ Thống nhất Hàn Quốc Chung Hae sung cùng với 8 quan chức đã đi qua biên giới phía đông.
Để tới khu nghỉ dưỡng núi Kumgang, địa điểm diễn ra sự kiện đoàn tụ.
Phái đoàn quan chức này sẽ ở đây trong vài giờ để kiểm tra công tác chuẩn bị cơ sở vật chất.
Sẽ được đưa vào sử dụng cho sự kiện dự kiến diễn ra từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 8.
Dự kiến trong ngày 4 tháng 8, hai bên sẽ hoàn tất danh sách cuối cùng.
Những người được đoàn tụ với người thân ly tán.
Tuy nhiên, Seoul chưa quyết định về việc tổ chức hội nghị thượng đỉnh mùa thu với Triều Tiên.
Vốn đã được Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Nhất trí tại cuộc gặp thượng đỉnh liên triều hồi tháng 4 vừa qua.
Phủ Tổng thống Hàn Quốc ngày 1 tháng 8 đã xác nhận điều này.
Đặc phái viên của Liên Hợp Quốc về Syria đang lên kế hoạch đối thoại với đại diện Iran.
Nga và Thổ Nhĩ Kỳ trong tháng 9 tới để bắt đầu hoàn thiện thành phần của Ủy ban soạn thảo hiến pháp mới của Syri.
Bước đi trong nỗ lực lập lại hòa bình cho quốc gia Trung Đông này sau nhiều năm xung đột.
Theo người phát ngôn của Liên Hợp Quốc, đặc phái viên Staffan de Mistura đã nhận được danh sách.
Từ chính phủ của Tổng thống Bashar al-Assad về đề xuất các ứng cử viên cho Ủy ban soạn thảo hiến pháp.
Đặc phái viên De Mistura đang hướng tới tổ chức các cuộc tham vấn chính thức với Iran, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại Geneva vào đầu tháng 9 tới.

Người đứng đầu cơ quan quản lý dược phẩm của Ấn Độ, ông Eswara Reddy cho biết loại vaccine vừa bị cấm hiện được sử dụng tại Ấn Độ.
Nhưng hiện không có số liệu chính xác về số lô vaccine nhập khẩu hay những địa chỉ đã phân phối.
Quan chức này nêu rõ ông đã yêu cầu các đơn vị chức năng chuẩn bị báo cáo chi tiết về việc nhập khẩu và phân phối loại vaccine trên.
Và khi có đầy đủ thông tin sẽ yêu cầu thu hồi số vaccine này trên thị trường.
Tuy nhiên, từ nay đến lúc đó sẽ cấm nhập khẩu loại dược phẩm này.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.